Kháng sinh không dùng để điều trị các bệnh do virus gây ra như cảm cúm, kháng sinh không có hiệu quả đối với tất cả các lây nhiễm, kháng sinh chỉ có hiệu quả đối với vi khuẩn chứ không phải là đối với các loại lây nhiễm như virus, nguyên nhân cả của cảm cúm. Sử dụng kháng sinh khi không cần thiết sẽ không giúp người bệnh nhanh chóng phục hồi và có thể gây ra những tác dụng phụ. Khi người bệnh cảm thấy khá hơn sau khi bị cảm cúm, thông thường là do hệ thống miễn dịch của cơ thể đang thực hiện các việc để điều trị nhiễm khuẩn.
Hãy giữ kháng sinh riêng cho mình, không dùng chung kháng sinh với người khác. Người khác có thể có những nhiễm khuẩn khác nhau và không thể dùng cùng loại kháng sinh như mình. Điều này có thể dẫn đến kháng thuốc.
Không dùng kháng sinh còn lại cho lần sử dụng sau.
Dùng kháng sinh đúng thời điểm. Nếu bạn được kê dùng kháng sinh, điều quan trọng là phải tuân thủ lời khuyên của bác sĩ là dùng kháng sinh như thế nào, thời điểm nào, dùng trong bao lâu.
Hãy thực hiện các bước đơn giản để phòng chống nhiễm khuẩn: che miệng khi ho, hắt hơi, rửa tay xà phòng, đặc biệt là trước khi chuẩn bị hoặc trước khi ăn hoặc sau khi lau mũi.